Ngoài việc trích 650 triệu đồng cùng với kinh phí của các địa phương vận chuyển nước cấp cho nhân dân.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Hỗ trợ 57 tỷ đồng chống hạn khẩn cấp cây trồng vụ hè thu và cấp nước sinh hoạt cho hơn 10 hộ dân.
Nắng hạn gay gắt kéo dài nhiều tháng qua đã làm mực nước các sông suối hồ đập trên địa bàn tỉnh Phú Yên cạn kiệt.
Khiến hơn 10.000 hộ dân các huyện miền núi và ven biển thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, có trên 5.420 hộ sống các khu vực không còn nguồn nước để sinh hoạt.
Chủ yếu tại các huyện Sông Hinh, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Về giải pháp lâu dài, tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ xem xét hỗ trợ 230 tỷ đồng để đầu tư 8 công trình cấp nước.